Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2019, đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết 01, tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội tháng 7 và 7 tháng đầu năm 2019, vướng mắc trong hoạt động đầu tư của các doanh nghiệp thuộc Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp và nhiều nội dung khác.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá trong tháng 7, ngành giáo dục và các cấp ủy chính quyền đã tổ chức kỳ thi tốt nghiệp phổ thông và xét tuyển cao đẳng đại học năm nay khá thành công, tốt hơn, nề nếp hơn, chất lượng hơn.
Vừa qua, 4 ngân hàng thương mại lớn đều giảm lãi suất trong sáng nay, góp phần giảm chi phí sản xuất cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh đó, các tổ chức uy tín quốc tế đánh giá tốt về triển vọng kinh tế Việt Nam.
Trong đó ADB đánh giá Việt Nam tăng trưởng 6,8%, IMF đánh giá Việt Nam tăng trưởng 6,5%, WB đánh giá tăng 6,6%, HSBC dự báo tăng 6,7.
Đây là thông tin tích cực trong bối cảnh các nước lớn trong khu vực và thế giới đang có xu hướng giảm tăng trưởng.
Thủ tướng cũng đánh giá cao báo chí đã phản biện những vấn đề sai trái, lệch lạc, chống phá Đảng, nhà nước trên mạng xã hội.
Và đề nghị các cơ quan báo chí tiếp tục thực hiện tốt việc phản biện này.
Để vô hiệu hóa các thông tin xấu, độc, giả trên mạng xã hội.
Tuy vậy, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành không được chủ quan trước những diễn biến mới của tình hình trong nước và quốc tế.
Tiếp tục có ý chí vươn lên để thực hiện các mục tiêu kinh tế xã hội của năm 2019 đạt yêu cầu Quốc hội đề ra.

thủ tướng yêu cầu các bộ ngành không được chủ quan trước những diễn biến mới của năm hai nghìn mười chín đạt yêu cầu quốc hội đề ra
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ và khách mời thảo luận góp ý thêm đối với những hạn chế ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế xã hội nhằm kịp thời loại bỏ dần những khó khăn vướng mắc còn tồn tại.